Trước đó, một đoạn video clip lan truyền trên mạng xã hội.
Ghi lại cảnh một người đàn ông liên tục đánh, bóp cổ.
Dìm một phụ nữ sấp mặt xuống nước trong hồ bơi.
Tại nhà trước mặt hai con.
Chị Mai sau đó đã phải được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Công an phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thông tin cho biết đang tiến hành vào cuộc xác minh.
Làm rõ thông tin một nữ nhân viên bị chủ cửa hàng đánh.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền một video clip.
Với nội dung tố cáo chủ một cửa hàng bán giày dép.
Trên phố Nguyễn Quý Đức, quận Thanh Xuân.
Không chỉ quỵt tiền lương mà còn đánh tát thẳng vào mặt nhân viên.
Khi người này tới đòi tiền công.
Nữ sinh viên trẻ tuổi nhân dịp được nghỉ hè vừa qua.
Đã đến cửa hàng giày dép làm thêm.
Gần đây nữ sinh xin nghỉ việc và trước khi nghỉ đã thông báo cho chủ cửa hàng.
Tuy nhiên, chủ cửa hàng không những trừ 50% lương của nữ sinh.
Mà còn chậm trễ trong việc trả tiền.
Sau đó khi nữ sinh này tìm đến cửa hàng đòi tiền.
Thì đã xảy ra to tiếng với chủ cửa hàng.
Ngay sau khi clip xuất hiện đã gây sự chú ý của nhiều người.
Đa số đều tỏ ra phẫn nộ trước hành động và lời nói của chủ cửa hàng.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng công an đã tiến hành xác minh các bên liên quan để làm rõ sự việc.
Bảy năm tù là mức án mà Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên phạt.
Với bị cáo Bùi Xuân Hoàng, 24 tuổi, chú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Số tài sản mà Hoàng trộm cắp được trong vụ án này là hơn 700 triệu đồng.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 7 năm 2018.
Thấy gia đình anh Lê Xuân Sơn, 33 tuổi, là hàng xóm ở đối diện đi vắng.
Bị cáo Hoàng đã đột nhập vào phòng ngủ của vợ chồng anh Sơn.
Lục tủ lấy trộm 8,5 cây vàng.
Một cặp nhẫn cưới, một đôi bông tai, hai mặt dây chuyền.
350 triệu đồng và nhiều ngoại tệ.
Tổng giá trị tài sản là hơn 730 triệu đồng.
Sau đó Hoàng đem vàng đi bán lấy tiền mua một xe máy hiệu Suzuki.
Số còn lại mang đi cá độ bóng đá và bị thua hết.
Tại phiên tòa, Hoàng khai nhận vì là hàng xóm thân thiết của nhau.
Nên Hoàng biết rõ tài sản anh Sơn cất giữ ở đâu.
Và thấy anh Sơn mới cưới vợ có nhiều vàng và tiền mặt.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Trước hội đồng xét xử, Hoàng tỏ ra ăn năn hối hận về hành vi sai trái của mình.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang phối hợp với công an thị xã Dĩ An.
Tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Một bảo vệ tử vong do rơi từ thang máy tầng 18 trung cư Lotus Sen Hồng.
Thuộc phường An Bình.
Thị xã Dĩ An.
Theo báo Pháp luật Tp hcm.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 21 tháng 9.
Tại trung cư nói trên.
Nạn nhân tử vong được xác định là người đàn ông 59 tuổi.
chú quận Thủ Đức, tp hcm.
Bảo vệ khu trung cư.
Theo cư dân sống ở khu trung cư cho biết.
Những ngày gần đây, thang máy bị trục trặc đang bảo trì.
Có thể người bảo vệ này đã bước vào thang máy.
Ở tầng 18 mà không có cabin.
Nên rơi tự do xuống tử vong.
Cơ quan chức năng hiện đang tiếp tục lấy lời khai nhân chứng.
và điều tra tình hình
Nguyên nhân tai nạn.
Thời gian gần đây.
Tại một số địa phương trong tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Liên tục xuất hiện các nhóm tụ tập đua xe.
Biểu diễn xe trái phép.
Dù các lực lượng chức năng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Nhưng với việc xuất hiện liên tục nhiều vụ việc.
Chỉ trong vòng một tháng đã cho thấy diễn biến phức tạp.
Của loại vi phạm này.
Điều này cũng đồng nghĩa với công tác phòng chống đua xe.
Cần phải tăng cường và sâu sát hơn nữa.
Rạng sáng ngày 18 tháng 9.
Phòng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Và cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã ngăn chặn, giải tán thành công.
Một vụ tổ chức đua xe trái phép.
Tại khu vực Bến Lộc An, đường ven biển.
Thuộc địa phận huyện Đất Đỏ.
Giáp ranh với huyện Xuyên Mộc.
Sau khi lực lượng cảnh sát.
Triển khai đội hình.
Thì số đối tượng đua xe.
Đã chạy rất nhiều hướng khác nhau.
Lực lượng cảnh sát thực hiện.
Nhiệm vụ thì truy bắt.
Được một số đối tượng.
Trong đó có.
của công an xã
Lực lượng của công an xã.
Phước Hội.
Trong quá trình tuần tra đã phát hiện.
Một xe ô tô Innova.
Hai xe đua lên xe.
Để tẩu thoát.
Tuy nhiên lực lượng đã kịp thời.
Phát hiện và ngăn chặn đối tượng.
Bỏ chạy vào rừng, để lại tức là xe.
Chỉ trong 3 tuần qua.
Nhưng đây đã là vụ đua xe thứ ba.
Bị lực lượng công an phát hiện và ngăn chặn.
Trước đó, các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Đã phát hiện và giải tán.
Một vụ đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Và đường Hội Bài, Tóc Tiên.
Thuộc địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương.
Có hạ tầng giao thông khá hoàn thiện.
Đồng bộ, có nhiều tuyến đường.
Được đầu tư khang trang, hiện đại.
Sau đó, các đối tượng thường chọn Bà Rịa Vũng Tàu.
Là địa điểm tụ tập để biểu diễn.
đua xe trái phép.
Tình trạng này thường xảy ra trên quốc lộ 51.
Ngã ba Long Sơn, đường Hội Bài Tóc Tiên.
Đường ven biển đoạn giáp danh.
Huyện Đất Đỏ với huyện Xuyên Mộc.
Và một số tuyến đường mới của huyện Châu Đức. Tôi chứng kiến 11, 12 giờ đua xe đâu ngủ được. Có thấy là nó đua vậy mà mình không biết là cái tụi đó nó ở đâu tới. Có khi bản số đủ thứ. Tôi cũng thấy 60, 51, đó, rồi 72 cũng có công an quyết liệt dí chạy bắt tùm lum hết. Có khi nó lủi vô vườn tràm té.
Thị xã Phú Mỹ đang là địa bàn nóng.
Về đua xe trái phép.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu trong thời gian gần đây.
Các đối tượng không còn tụ tập.
Đua xe và chạy xe biểu diễn.
Vào dịp cuối tuần mà chuyển sang.
Đua vào các ngày trong tuần.
Khiến cho công tác nắm tình hình và tổ chức tuần tra.
Càng thêm khó khăn.
Nắm chắc địa bàn, kết hợp chặt chẽ.
Các nguồn tin là giải pháp hữu hiệu nhất.
Để các đơn vị công an.
Triển khai công tác phòng ngừa đua xe trái phép.
Hiện tại, phòng cảnh sát giao thông.
Đã tham mưu cho công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ đạo công an các huyện, thị xã.
Và thành phố tăng cường kế hoạch tuần tra.
Vào ban đêm, chú trọng những tuyến đường.
Thường xuất hiện tình trạng đua xe trái phép.
Song song đó, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng phối hợp tuyên truyền cho người dân.
Ở hai địa bàn giáp danh, vận động người dân.
Kịp thời báo tin cho lực lượng chức năng.
Nếu thấy các dấu hiệu tụ tập đua xe trái phép.
Từ đó triển khai kế hoạch.
Phối hợp ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các đối tượng vi phạm.
Chiều 21 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Lê Anh Tuấn cho biết, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với nhà chức trách hàng không.
Và Cơ quan An toàn Hàng không Australia.
Gọi tắt là ATSB.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Để xử lý sự cố máy bay Boeing.
B7879 của hãng hàng không quốc gia.
Vietnam Airlines.
Không thả càng khi hạ cánh tại sân bay Melbourne.
Vào ngày 19 tháng 9 vừa qua.
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Chuyến bay VN 78.
Từ Tân Sơn Nhất đi Melbourne.
Là máy bay Boeing B 7.
Trong quá trình tiếp cận để hạ cánh.
Tổ bay đã thực hiện tiếp cận không ổn định.
Đài kiểm soát không lưu sân bay Melbourne.
Phát hiện tình trạng máy bay không thả càng.
Và thông báo cho tổ bay.
Tổ bay phải bay lại và tiếp cận lần thứ hai để hạ cánh.
Chuyến bay đã hạ cánh bình thường.
Tại sân bay Melbourne và đảm bảo an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố.
Cơ quan an toàn hàng không Australia đã thông báo.
Đến Cục Hàng không Việt Nam.
Và đề nghị cử thành viên tham gia tổ điều tra.
Nhận được thông tin này, Cục Hàng không Việt Nam.
Đã phối hợp với Vietnam Airlines cho máy bay.
Dừng khai thác để lấy dữ liệu.
Ghi chuyến bay phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin của Cục Hàng không Việt Nam.
Chuyến bay VN781 có số hiệu.
Đăng ký quốc tịch VNA8.
Ngày đăng ký quốc tịch là
hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Giấy chứng nhận đủ điều kiện bay của máy bay.
Còn hiệu lực đến ngày 28 tháng.
Cơ trưởng và cơ phó của chuyến bay VN781.
Đều là người Việt Nam.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết.
Hãng sẽ phối hợp chặt chẽ với nhà chức trách.
Tại Australia để kiểm tra và làm rõ sự việc.
Liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng trên cầu Thanh Trì.
Đây là cây cầu huyết mạch có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông đông.
Nhưng thời gian qua, cầu Thanh Trì.
Và các tuyến đường dẫn lên cầu.
Luôn là nỗi ám ảnh đối với các tài xế.
Vâng, có thể thấy là cầu Thanh Trì.
Luôn có lưu lượng phương tiện qua lại.

Đặc biệt phía làn hỗn hợp, lòng đường hẹp.
Nhưng đủ các loại phương tiện.
Vẫn cố tình lưu thông vào làn đường này.
Và đây chính là một trong những nguyên nhân.
Khiến cầu Thanh Trì có nguy cơ biến thành điểm đen.
Tai nạn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên intv.
Vâng, vấn đề ý thức của người tham gia giao thông.
Vẫn là một vấn đề nhức nhối.
Đơn cử như ở làn đường này.
Mặc dù đã có biển báo làn đường hỗn hợp.
Chỉ dành cho xe máy và xe ô tô con.
Tuy nhiên mà nhiều tài xế xe tải.
Xe ô tô khách vẫn cố tình đi vào làn đường này.
và đây chính là một trong những nguyên nhân
Gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên cầu Thanh Trì trong thời gian vừa qua.
Hiện tại thì xe ô tô của chúng tôi.
Ngay sau một chiếc xe tải.
Có trọng tải rất là lớn.
Và riêng cái chiều rộng của xe.
Đã lấn gần hết làn.
Dành cho các phương tiện còn lại.
Đây chính là những nguyên nhân.
Mà khiến những người tham gia giao thông.
Bằng phương tiện xe máy đi trong làn đường.
Luôn cảm thấy bất an.
Hệ thống biển báo rõ ràng.
Cấm xe tải, xe khách lưu thông vào làn đường này.
Thế nhưng thực tế thì xe tải.
Vẫn cứ nối đuôi nhau đi vào.
Đã vi phạm về đi.
Phần đường, làn đường.
Các xe tải này còn chạy với tốc độ cao.
Gây nguy hiểm cho những người điều khiển xe máy.
Ở đây là xe tải với xe khách.
Thường hay phóng nhanh vượt ẩu.
Không là lấn vào làn đường của xe máy.
Thế nên là rất nhiều vụ tai nạn.
Xảy ra ở chỗ này.
Em đi qua đây nhiều nên em biết ạ.
Tại vì em thấy nhiều khi.
Thấy các xe tải.
Lấn chiếm vào gây nạn của xe máy đi.
Và nhiều lúc thì cảm giác.
Nguy hiểm cho người đi xe máy.
Tại các đoạn đường dẫn lên cầu.
Chúng tôi ghi nhận rất nhiều trường hợp.
Các phương tiện nhập làn.
Với tốc độ cao, lấn làn.
Còn lối dẫn lên cầu này.
Chỉ dành riêng cho xe máy.
Nhưng tài xế xe ô tô.
Vẫn cố tình lưu thông vào đây.
Rõ ràng trong khi áp lực.
Giao thông qua cầu Thanh Trì.
Ngày càng tăng thì ý thức.
Của một bộ phận người tham gia giao thông.
Vẫn chưa cao chính là nguyên nhân.
Khiến cây cầu này có thể trở thành.
Đen tai nạn giao thông. Tôi tham gia giao thông ở đây thì cảm thấy rất là bất an bởi vì vừa gây ùn tắc giao thông vừa gây nguy hiểm. Vì cái tình trạng gì ạ? Vì tình trạng xe tải và xe ô tô hay lấn làn đường xe máy trên cầu. Thực trạng với các phương tiện tham gia giao thông.

Và thứ hai là làn dành cho các phương tiện ô tô. Thì tình trạng về một số nguyên nhân.
Xảy ra tai nạn giao thông.
Trên làn hỗn hợp các phương tiện.
Xe tải, xe khách đi vào làn hỗn hợp.
Mà vi phạm cấm.
Đi sai làn vào đó.
Đó là một trong những nguyên nhân.
Để xảy ra tai nạn giao thông trên cầu Thanh Trì.
Khuyến cáo đối với các tài xế.
Thứ nhất là về ý thức tham gia giao thông của các tài xế.
Thứ nhất là phải chấp hành.
Đúng tuân thủ luật quy định.
của giao thông đường bộ
Cái thứ hai là chấp hành biển báo hiệu đường bộ.
Ngoài ra, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội.
Còn đưa ra kiến nghị thay thế biển báo.
Đường cao tốc cho tất cả các lối.
Dẫn lên đường vành đai ba trên cao.
Theo đúng quy chuẩn.

Kẻ lại hệ thống vạch sơn hiện tại.
Đã bị mờ.
Đáng chú ý, sơn sửa lại giải phân cách cứng.
Giữa làn xe ô tô và làn xe hỗn hợp.
Để phát huy tác dụng.
Của giải phân cách phản quang.
Các phương tiện dễ dàng quan sát.
Khi tham gia giao thông khi đi qua cây cầu này.
Thưa quý vị, ngày nay trong xu hướng.
Toàn cầu hóa, nền kinh tế ngày càng phát triển.
Thanh toán không dùng tiền mặt đã và đang phát huy.
Tốt hơn các chức năng riêng có của mình.
Vâng, thanh toán không dùng tiền mặt.
Có nhiều lợi ích như an toàn, nhanh chóng.
Chính xác, tiết kiệm thời gian hơn thanh toán tiền mặt.
Đồng thời cho phép các giao dịch mua bán.
Cung cấp hàng hóa dịch vụ một cách trực tuyến.
Ở mọi lúc mọi nơi.
Cho phép người dân tiếp cận và thanh toán.
Không chỉ trong nước mà ngay cả với thị trường toàn cầu.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Giúp nâng cao hiệu quả hoạt động của ngân hàng.
Thúc đẩy sản xuất và dịch vụ.
Cũng như giúp nhà nước thực hiện có hiệu quả.
Chính sách tài chính trên khắp cả nước.
Với mọi đối tượng người dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Về những lợi ích của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Và những lưu ý cần thiết khi sử dụng.
Hình thức thanh toán này.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn chỉ đạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Và các cơ sở giáo dục trực thuộc sở.
Về việc các giao dịch cần đẩy nhanh thanh toán.
Không dùng tiền mặt trong lĩnh vực giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu.
Các trường học trên địa bàn đô thị phối hợp với các ngân hàng.
Tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Để thu học phí bằng phương thức thanh toán.
Không dùng tiền mặt, ưu tiên giải pháp thanh toán.
Trên thiết bị di động, thanh toán qua thiết bị chấp nhận thẻ.
hoàn thành trước tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị.
Phòng Giáo dục Đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở giáo dục trực thuộc.
Theo phân cấp quản lý, các cơ sở giáo dục trực thuộc sở.
Triển khai thực hiện.
Theo đó, các cơ sở giáo dục trên địa bàn đô thị.
Nghiêm túc triển khai thực hiện chủ trương thu phí.
Bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo chỉ đạo của các cấp.
Xây dựng kế hoạch lộ trình triển khai thực hiện.
Tổ chức công tác tuyên truyền về chủ trương thu học phí.
Bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Đến cán bộ giáo viên, nhân viên trong đơn vị.
Đặc biệt đối với cha mẹ học sinh.
Để tạo sự đồng thuận khi triển khai thực hiện.
Các đơn vị lựa chọn phương thức thanh toán, hình thức thanh toán.
Phải tạo điều kiện thuận lợi cho cha mẹ học sinh.
Và tuyên truyền tư vấn đến cha mẹ học sinh.
Thời gian hoàn thành là trước ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Trong khi đó, đối với ngành y tế.
Từ nay cho đến cuối năm 2019.
Các bệnh viện sẽ bắt đầu triển khai.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Để giảm thời gian chờ đợi và đảm bảo công khai minh bạch.
Thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến.
Đẩy mạnh triển khai thanh toán điện tử.
Không dùng tiền mặt trong ngành y tế.
Diễn ra ngày 20 tháng 9.
Với 63 điểm cầu trên cả nước.
Khoa khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Cơ sở 2 Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai sử dụng thẻ khám bệnh từ năm 2000.
Bệnh nhân tới khám.
Chỉ phải đóng tiền một lần.
Và được cấp một chiếc thẻ khám bệnh.
Nhờ vậy mà tình trạng xếp hàng chờ đợi.
Đã không còn tồn tại.
Theo lãnh đạo Bộ Y tế.
Thanh toán không dùng tiền mặt có nhiều lợi ích.
Như an toàn, nhanh chóng, chính xác.
Tiết kiệm thời gian hơn thanh toán tiền mặt.
Đồng thời cho phép các giao dịch mua bán.
Cung cấp hàng hóa, dịch vụ.
Một cách trực tuyến ở mọi lúc mọi nơi.
Cho phép người dân tiếp cận và thanh toán.
Không chỉ trong nước mà ngay cả với thị trường toàn cầu.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Cho đến nay đã được triển khai.
Tại 30 bệnh viện trên toàn quốc.
Người ta thấy rất tiện ích là.
Đỡ mất thời gian, rất là an toàn.
Rất là văn minh.
Và phải nói là các cái kiểm soát.
Được thu chi rất là rõ.
Thì cái này rất rõ rồi, bớt thời gian chờ đợi.
Là cái chính và giảm cái phiền hà cho người bệnh rất nhiều.
Thế nhưng mà có những khó khăn ấy.
Là nhiều người dân.
Người ta không muốn, chưa có thói quen dùng tiền mặt.
Thời gian qua ở các bệnh viện.
Có hai điểm nghẽn chính trong thanh toán điện tử.
Là phí dịch vụ.
Thanh toán điện tử còn cao.
Người dân chưa có thói quen thanh toán điện tử.
Do đó cần phải đẩy mạnh truyền thông.
Về dịch vụ này.
Đối với người mà không có thẻ.
Thì đây là một đối tượng khó.
Thì rõ ràng buộc chúng ta phải.
Bệnh viện hoặc là bệnh viện liên kết với ngân hàng.
Là phải phát hành cái thẻ nội bộ.
Thì bệnh nhân đến.
Thì hướng dẫn bà con nộp tiền.
Vào một cái ở cái khu vực nào nó rộng rãi.
Thế sau đó thì dùng cái thẻ đó đi khám bệnh.
Tại hội nghị.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số.
Bộ Công Thương đã bàn giao.
Triệu thẻ cho Bộ Y tế.
Đây là loại thẻ bao gồm các tiện ích.
Như đăng ký lấy số khám bệnh từ xa.
Qua tổng đài, tiếp đón điện tử.
Tra cứu sổ y bạ điện tử.
Ký bệnh án điện tử.
Và đặc biệt là có thể thanh toán điện tử.
Tại các bệnh viện, chuỗi cửa hàng, trung tâm thương mại.
Dịch vụ du lịch, giao thông, giáo dục.
Vâng, ưu điểm của việc thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt là rất rõ ràng.
Nhất là khi thanh toán các khoản tiền lớn.
Vì nó góp phần chống nạn rửa tiền.
Chống các vụ mua bán trái phép.
Cũng như dễ dàng hơn trong quản lý tài sản và chống tham nhũng.
Cụ thể, đối với hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì người dùng cần biết về những điều sau đây.
Bản chất của hình thức này chính là hạn chế.
Lượng tiền mặt lưu thông trong nền kinh tế.
Giảm thiểu chi phí xã hội.
Hoạt động này sẽ trực tiếp làm giảm.
Số lượng tiền mặt đang được lưu hành.
Trên thị trường hàng hóa bằng cách khuyến khích.
Từ người tiêu dùng thanh toán không dùng tiền mặt.
Họ có thể sử dụng các dịch vụ thu chi, thẻ ngân hàng, thanh toán trực tuyến.
Mà không làm thay đổi giá trị tiền mặt tương đương.
Có sự xuất hiện của tiền mặt hay không.
Chính là sự khác biệt lớn nhất.
Giữa hai hình thức thanh toán bằng tiền mặt.
Và không dùng tiền mặt.
Hoạt động này sẽ mang lại lợi ích.
Cho tất cả các bên tham gia.
Người tiêu dùng, người bán hàng, tổ chức tín dụng.
Chủ yếu là ngân hàng và tổng thể nền kinh tế.
Một khi người tiêu dùng thấy được lợi ích.
Và duy trì thường xuyên thói quen thanh toán này.
Chắc chắn cả nền kinh tế vĩ mô.
Cũng sẽ được hưởng lợi theo.
Cụ thể, đối với cá nhân.
Lợi ích chủ yếu là thực hiện giao dịch nhanh chóng.
Và an toàn, tiết kiệm.
Nhanh chóng thanh toán các giao dịch có giá trị lớn.
Các giao dịch ở xa.
An toàn vì tránh được rủi ro mang tiền mặt bị mất cắp.
An toàn vì tránh được các rủi ro vật lý.
Rách, mất góc, không thể sử dụng.
Người tiêu dùng có thể nhận nhiều khuyến mãi.
Của người bán cũng như ngân hàng hơn.
Bạn sẽ thường xuyên được giảm giá.
Khi thanh toán bằng thẻ ngân hàng.
Các chương trình khuyến mãi sẽ được.
Để bán liên tục tung ra thị trường.
Để khuyến khích người tiêu dùng.
Trong khi đó, việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Cũng có lợi cho tổng thể kinh tế.
Để giảm chi phí xã hội.
Bao gồm giảm chi phí in ấn tiền.
Vận chuyển và kiểm đếm hay bảo quản tiền.
Chỉ riêng dịp Tết 4 năm.
Từ năm 2013 trở lại đây.
Việc ngân hàng nhà nước không phát.
mới tiền lẻ giúp thiết kiệm

Tiết kiệm được khoảng 1.500.
Trăm tỷ đồng. Ngoài ra, việc thanh toán không dùng tiền mặt cũng.

Nó là hết sức là công khai.
Minh bạch, rõ ràng.
Anh không thể ẩn giấu.
Không thể có gì khuất tất.
Và đồng thời chống cái việc rửa tiền.
Thì đấy là lợi ích. Hay là ví dụ chống cái việc.
Ví dụ như là thuế thu nhập cá nhân.
Ví dụ như là anh phải biết được cái nguồn thu của người ta mà.
Nếu dùng tiền mặt thì rất là khó biết.
Hay là hiện tượng tham nhũng có thể nó vác hàng vali.
Tiền mặt thì chắc chắn là.
Của cơ quan điều tra.
Cơ quan chức năng thì khó phát hiện được.
Cho nên mọi cái đều qua tài khoản.
Đều thanh toán qua tiền mặt.
Nhiều chuyên gia kinh tế cũng cho rằng.
Nền kinh tế không dùng tiền mặt.
Sẽ giúp nhà nước quản lý chặt chẽ các giao dịch kinh tế.
Để đảm bảo xác định đúng.
Nghĩa vụ thuế của người nộp thuế.
Giảm thiểu hành vi bán hàng.
Nhưng không kê khai thuế. Kinh tế.
Không dùng tiền mặt.
Còn góp phần giảm thiểu các hành vi tham nhũng.
Trong lĩnh vực quản lý thuế.
Theo các chuyên gia tài chính ngân hàng.
Sự kết hợp giữa ngân hàng và các đơn vị công.
Trong việc đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt.
Là một xu hướng tốt.
Trong tương lai, ngân hàng có thể kết hợp.
Cùng tất cả các đơn vị kinh tế khác.
Các tổ chức khác để đẩy mạnh hình thức này.
Tuy nhiên cũng có trở ngại, đó là về phía người dân.
Nhiều người vẫn còn thói quen sử dụng tiền mặt.
Nhất là đối với số tiền nhỏ.
Do đó, việc thay đổi thói quen dùng tiền mặt của người dân là rất quan trọng.
Vâng, đúng là như vậy.
Và cũng theo các chuyên gia, các cơ quan ban ngành.
Cũng cần tuyên truyền để người dân hiểu hơn.
Về lợi ích của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Liên quan đến vấn đề lợi ích quốc gia.
Khi góp phần phòng ngừa tội phạm rửa tiền.
Và có thể thấy trong xã hội hiện đại.
Phương thức thanh toán này.
Đang chứng minh được giá trị của nó.
Và đang trên đà thay thế thói quen thanh toán.
Bằng tiền mặt của chúng ta.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới phát sóng.
Vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên antv.
Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam.
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Và biên tập viên Huyền Trang.
Mở đầu bản tin là một cập nhật.
Về tình hình an ninh trật tự.
Vào chiều ngày 21 tháng 9 trên cầu vượt An Sương.
Quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa ba phương tiện.
Khiến một tài xế bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Khoảng 15 giờ 10 phút, đoàn xe đang lưu thông.
Trên quốc lộ 1 hướng từ Thủ Đức về quận Bình Tân.
Khi đến cầu vượt An Sương, quận 12.
Thì bốn phương tiện trọng tải lớn.
Gồm ba xe tải cùng một xe container đã tông nhau liên tiếp.
Tai nạn liên hoàn làm các phương tiện hư hỏng.
Trong đó xe tải biển số 63C 09366.
Biến dạng phần đầu.
Tài xế bị thương nặng kẹt cứng trong cabin.
Mất nhiều thời gian người dân mới giải cứu đưa được ra ngoài.
Chuyển gấp vào bệnh viện cấp cứu.
Nhằm tăng cường phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo bộ đội biên phòng.
Phối hợp các cơ quan chức năng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát chốt chặn.
Xử lý các đối tượng vận chuyển.
Trái phép hàng hóa giả mạo nhãn mác xuất xứ.
Bên cạnh đó, công an thành phố.
Có trách nhiệm tăng cường nắm tình hình.
Điều tra phát hiện, ngăn chặn triệt phá các đường dây.
Ổ nhóm sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, kinh doanh hàng giả.
Sở Công Thương được giao tăng cường quản lý giám sát.
Về điều kiện hoạt động thương mại điện tử.
Các mô hình hoạt động kinh doanh.
Dựa trên ứng dụng công nghệ số.
Để kinh doanh hàng giả.
Song song đó, tiếp tục thực hiện tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Vận động các doanh nghiệp, hộ kinh doanh không buôn bán.
Vận chuyển hàng hóa giả mạo nhãn mác xuất xứ.
theo thống kê tám tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Các cơ quan chức năng của thành phố.
Đã xử lý 36.564 vụ việc.
Liên quan đến buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả.
Tăng 104% so với cùng kỳ.
Thu nộp ngân sách hơn 4.360 tỷ đồng.
Khởi tố 78 vụ việc vi phạm.
Số vụ việc phát hiện gấp đôi cùng kỳ năm ngoái.
Thể hiện sự quyết liệt trong chống buôn lậu.
Hàng gian, hàng giả và gian lận thương mại.
Của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn còn rất nhức nhối.
Đặc biệt là thời điểm cuối năm đến Tết Nguyên đáng 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở nhiều đợt.
Cao điểm tăng cường phòng chống buôn lậu.
Sản xuất kinh doanh hàng hóa giả mạo.
Nhãn mác xuất xứ Việt Nam trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có văn bản đề nghị Ủy ban quản lý.
Vốn nhà nước tại doanh nghiệp, cơ quan chủ quản.
Của Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc.
Việt Nam xem xét khả năng đầu tư.
Dự án nút giao thông An Phú, quận 2.
Nhằm giảm tình trạng kẹt xe ở khu vực này.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Xem xét khẳng định có đủ khả năng.
Sắp xếp vốn để tp hcm triển khai đầu tư.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Nút giao thông An Phú là điểm đầu.
Của đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Và là điểm cuối của đường Lương Định Của.
Giao cắt với đại lộ Đông Tây.
Nay là đại lộ Mai Chí Thọ.
Sau khi đường cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây hoàn thành.
Lượng xe đi qua khu vực này rất lớn.
Tuy nhiên, do chưa có cầu vượt hoặc hầm chui.
Nên thường xuyên xảy ra ủng tắc giao thông.
Theo Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Dự án xây dựng đường hầm chui hai chiều bốn làn xe.
Kết nối đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Với đại lộ Mai Chí Thọ.
Theo hướng về hầm vượt sông Sài Gòn.
Và ngược lại.
Tổng vốn đầu tư 1.047 tỷ đồng.
Trong đó sử dụng vốn vay dư của chính phủ Nhật Bản.
Đã đầu tư xây dựng dự án cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Liên quan đến vụ việc phụ huynh.
Của trường Dân lập Quốc tế Việt Úc, viết tắt là VAS.
Tại cơ sở Sala, quận 2, tp hcm.
Tối nhà trường cắt xén khẩu phần ăn trưa.
Khiến bữa ăn không đảm bảo dinh dưỡng cho học sinh.
Thì Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Đã có phản hồi về vụ việc này.
Sự việc trên diễn ra vào trưa ngày 18 tháng 9.
Tại trường quốc tế Việt Úc.
Cơ sở Sala, quận 2, tp hcm.
Sau khi kiểm tra phần ăn của học sinh.
Một phụ huynh đã đăng tải nhiều hình ảnh.
Lên mạng xã hội Facebook khiến dư luận xôn xao.
Trước sự việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết, Sở cũng đã nắm được thông tin này và chỉ đạo các bên có liên quan làm rõ sự việc. Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã nắm được cái thông tin này và chúng tôi cũng đã.
cho biết sở cũng đã nắm được thông tin này
và chỉ đạo các bên có liên quan làm rõ sự việc
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Việc thực hiện bữa ăn của các trường học.
Trên địa bàn tp hcm.
Đều có quy định theo từng cấp học và.
Của học sinh dù ngoài công lập hay công lập.
Phải đảm bảo theo quy định chung chứ không có sự khác biệt.
Sở cũng chỉ đạo các trường.
Dù tổ chức nấu ăn tại trường.
Hay hợp đồng với công ty cung cấp suất ăn.
Đều phải tạo điều kiện để phụ huynh giám sát bữa ăn cho học sinh.
Không có một cái phân biệt nào giữa cái bữa ăn của.
Các em học sinh trường công lập.
Hay là các em học sinh trường tư.
Tại vì các em nó vẫn là.
Ở lứa tuổi đó.
Thì nó phải phát triển như nhau.
Phải công khai những cái nhà cung cấp đó.
Cho phụ huynh biết.
Mà có dạy mầm non thì tiểu học.
Thì phải làm đúng cái bộ thực đơn.
Do Bộ Giáo dục Đào tạo hướng dẫn.
Thứ ba mà ở cái lứa tuổi.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Thì phải mời chuyên gia dinh dưỡng.
Để có cái thiết kế cái bữa ăn.
Cho nó phù hợp với các em học sinh.
Và những cái thông tin này là.
Là phải thông báo cho phụ huynh hàng ngày.
Đại diện truyền thông của.
Trường Dân lập Quốc tế Việt Úc.
Vừa phản hồi qua email cho phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong phản hồi nêu rõ.
Cơ sở Sala và nhà cung cấp suất ăn.
Thừa nhận đã có một số sơ suất.
Trong khâu quản lý và kiểm định.
Về định lượng suất ăn trước khi phục vụ.
Cho học sinh trong thời gian qua.
Và sẽ nâng cấp suất ăn của học sinh.
Tại cơ sở Sala bắt đầu từ thứ Hai.
Ngày 23 tháng 9 năm 2019.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến sự việc.
Trong các bản tin sau.